Trước đó vào ngày 23 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hai đối tượng Vũ Văn Đức và Đinh Văn Thủy Trang khi đang tàng trữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp và một cục bột màu trắng nghi là heroin.
Để kịp thời biểu dương tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm của các lực lượng, Giám đốc Công an tỉnh đã quyết định trao tặng giấy khen và trao thưởng kịp thời cho hai đồng chí là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động.